Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức lễ thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ thành phố.
Thuộc địa bàn phường Tây Tiệu, quận Bắc Từ Liêm.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã dự và trao quà cho các mẹ Việt Nam anh hùng.
Thay mặt Thành ủy Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ đã thăm hỏi, động viên và trao tận tay những món quà ý nghĩa.
Cho các mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình thương binh, bệnh binh và thân nhân các liệt sĩ.
Đây là dịp thủ đô Hà Nội thể hiện lòng biết ơn sâu sắc đối với các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc và bảo vệ Tổ quốc.
Các hoạt động thiết thực của tuổi trẻ thủ đô đã góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ hôm nay.
Nâng cao hiểu biết về truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa của dân tộc và giá trị của nền độc lập tự do hôm nay.
Từ đó tăng thêm sức mạnh để thế hệ trẻ hôm nay tiếp tục phấn đấu học tập, lao động.
Rèn luyện, xây dựng bảo vệ thủ đô và Tổ quốc, xứng đáng với các thế hệ cha anh đi trước.